Vào ngày 18 tháng 4, khi công an xã Hải Yến, huyện Cao Lộc cùng các đơn vị khác làm nhiệm vụ bảo vệ thi công thực hiện dự án cải tạo nâng cấp đường Cao Lộc Ba Sơn.
Tại địa bàn thôn Nà Tèn, xã Hải Yến thì phát hiện Lỏi cầm can xăng ham dọa, cản trở việc thi công.
Khi bị lực lượng công an khống chế, Lỏi đã dùng dao gây thương tích đối với hai cán bộ chiến sĩ công an.
Được biết trước đó, đối tượng đã nhiều lần được lực lượng chức năng tuyên truyền vận động nhưng vẫn cố tình vi phạm.
Ngày hôm nay, Công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh cho biết đang khẩn trương điều tra vụ một nữ sinh dùng dao đâm khiến hai nữ sinh khác phải nhập viện.
Theo thông tin ban đầu, thì vào chiều ngày 19 tháng 4, sau khi có mâu thuẫn trên mạng xã hội thì nhóm nữ sinh này đã hẹn nhau đến khu vực phường Phong Cốc để giải quyết.
Trong lúc xô xát thì một nữ sinh lớp 10 đã dùng dao đâm khiến cho hai nữ sinh khác bị thương. Hiện sức khỏe của các nạn nhân đã ổn định.
Lê Bảo Tín, trú tại huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Đối tượng cầm đầu trong đường dây mua bán người ra nước ngoài đang bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An tạm giữ.
Tháng 7 năm 2022, Tín sang nước ngoài để tìm việc làm.
Tại đây, Tín được một đối tượng người ngoại quốc thuê lập nhóm đa cấp để lừa người Việt Nam mở tài khoản đầu tư tiền điện tử rồi chiếm đoạt.
Từ tháng 8 đến tháng 10 năm 2022, Tín đã ba lần thực hiện hành vi trên và đưa 11 người sang nước ngoài làm việc.
Các nạn nhân bị ép ký hợp đồng để thực hiện hành vi lừa đảo.
Dụ dỗ các nạn nhân khác đánh bạc trực tuyến, kinh doanh tiền ảo.
Hiện 11 nạn nhân đã được trở về đoàn tụ với gia đình và chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với Cao Văn Tú, trú tại thị xã Sông Cầu.
Theo cáo trạng, do ăn chơi nợ nần nên Tú nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để lấy lòng tin thì Tú rêu rao mình quen biết với nhiều người có chức vụ, có.
Xin việc làm, thuyên chuyển công tác, làm giấy tờ nhà đất.
Từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 12 năm 2021, Tú đã lừa đảo chiếm đoạt của nhiều người số tiền

Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Cao Văn Tú 10 năm tù.